Trong một động thái mới từ phía Nga, Phó Chủ tịch Hội đồng An ninh Nga Dmitry Medvedev cho biết.
Moscow sẽ đáp trả việc các nước phương Tây phong tỏa tiền của công dân và các công ty Nga.
Theo đó sẽ phong tỏa tiền của người nước ngoài và các công ty nước ngoài tại Nga.
Thông báo trên được đưa ra một ngày sau khi Điện Kremlin cho biết Nga sẽ phải đối mặt với nhiều khó khăn.
Do các biện pháp trừng phạt của phương Tây, song nước này sẽ vẫn ứng phó được.
Trong khi đó, Bộ Kinh tế Nga cho hay, một trong số các biện pháp của Moscow đối phó với các lệnh trừng phạt.
Được cho là sẽ mở rộng quan hệ kinh tế thương mại với khu vực châu Á.
Tại hội nghị thượng đỉnh bất thường Liên minh châu Âu EU về khủng hoảng Nga-Ukraine vào ngày 24 tháng 2.
Các nhà lãnh đạo EU đã thông qua một gói trừng phạt đối với Nga nhằm vào các lĩnh vực tài chính.
Năng lượng, vận tải và thương mại, cân nhắc khả năng đóng băng các tài sản tại châu Âu.
Của Tổng thống Nga Vladimir Putin và Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov.
Trong diễn biến trên thực địa, người phát ngôn Bộ Quốc phòng Nga Igor Konashenkov thông báo.
Các lực lượng vũ trang Nga đã phá hủy 821 mục tiêu hạ tầng quân sự ở Ukraine.
Trong khi đó, Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine cho hay.
Nước này đã bắn hạ một máy bay vận tải Il-76 của Nga gần thị trấn Vasylkiv ở Kiev.